Đêm 9 tháng 6 tại thành phố Đà Nẵng, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2018 bước vào đêm thi thứ tư với màn trình diễn của hai đội giàu thành tích là Bồ Đào Nha và Thụy Điển.
Cả hai đội từng đạt nhiều giải thưởng cao tại các cuộc thi pháo hoa trên thế giới.
Dựa trên chủ đề chung của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2018, huyền thoại những cây cầu, và chủ đề riêng của đêm thi thứ tư, nhịp cầu khát vọng.
Đội Thụy Điển lấy cảm hứng từ những bài hát có giai điệu nói về tình bạn, về những dòng sông, cây cầu huyền thoại trên thế giới.
Đội Bồ Đào Nha trình diễn màn pháo hoa với ý nghĩa tôn vinh tình bằng hữu trên nền những bản nhạc rock huyền thoại từ Mỹ, Anh, Đức, Australia và Bồ Đào Nha để xây nên nhịp cầu khát vọng.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2018 có sự tham gia của 8 đội Ba Lan, Thụy Điển, Bồ Đào Nha, Hồng Kông, Trung Quốc, Việt Nam, Pháp, Mỹ, Italia.
Đêm chung kết giữa hai đội xuất sắc nhất được lựa chọn từ 8 đội sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 6 tới.